Sau 5 năm triển khai thực hiện chương trình mục tiêu quốc gia xây dựng nông thôn mới.
Giai đoạn 2011-2015, xã Phước Hưng, huyện Tuy Phước, tỉnh Bình Định đã có bước phát triển dài.
Bộ mặt nông thôn mới được khởi sắc.
Sau đây là ghi nhận của phóng viên truyền hình nhân dân về những kinh nghiệm trong xây dựng nông thôn mới của cấp ủy, chính quyền xã Phước Hưng.
Xã nông thôn mới Phước Hưng hôm nay khoác lên mình tấm áo mới.
Kinh tế nông nghiệp của xã tăng trưởng cao, kết cấu hạ tầng nông thôn được xây dựng đồng bộ, đời sống nhân dân được cải thiện và nâng cao.
Có được kết quả này là do phong trào thi đua xây dựng nông thôn mới ở đây đã phát huy được sự đồng thuận của cấp ủy, chính quyền và người dân địa phương.
Toàn xã đã huy động được nguồn lực trên 52,7 tỷ đồng để xây dựng kết cấu hạ tầng nông thôn.
Trong đó nhân dân đóng góp 5,7 tỷ đồng và 14.000 m2 đất ở và đất ruộng.
thế đó này là mười chín
19 tiêu chí xã Phước Hưng đã hoàn thành. Tuy nhiên là trong đó có những cái tiêu chí mà chúng tôi sẽ xây dựng tiếp theo để giữ vững và nâng cao các tiêu chí trong giai đoạn tiếp theo.
Trong phát triển kinh tế, Đảng ủy và chính quyền xã đã chỉ đạo hợp tác nông nghiệp tổ chức lại sản xuất, thực hiện liên doanh liên kết trong sản xuất và tiêu thụ sản phẩm.
Ứng dụng các tiến bộ khoa học kỹ thuật vào canh tác, nâng cao hiệu quả cây trồng vật nuôi và góp phần giải quyết việc làm cho lao động địa phương.
Đến nay, tỷ lệ hộ nghèo của xã chỉ còn 2%, thu nhập bình quân đầu người năm 2015 đạt 28 triệu đồng, tăng gấp 2,7 lần so với năm 2010.
Đặt là hợp tác xã là nhà, dân là chủ, chúng ta phải coi xã viên, thành viên của mình là một nguồn nhân lực quý để chúng ta tạo điều kiện thuận lợi để cho họ có thu nhập.
Để duy trì và nâng cao chất lượng các tiêu chí xây dựng nông thôn mới.

Năm đến nay, lãnh đạo xã tiếp tục chỉ đạo đầu tư bê tông hóa 6 km đường giao thông nông thôn và 2,5 km kênh mương nội đồng.
Liên kết với công ty giống Thái Bình sản xuất 360 ha giống lúa, góp phần thu lãi 3 tỷ đồng, sử dụng vốn phát triển ngân sách cấp trên và của xã để hỗ trợ giống.
Phân bón, công cụ xạ hàng cho nông dân, hỗ trợ lãi suất mua bò, con giống heo nái ngoại chăn nuôi cho nhân dân. Qua cái mô hình như xã Phước Hưng thì có một cái nổi bật lên đó.
Đó là cái phát triển sản xuất, quan tâm phát triển sản xuất, mà đó là trong cái mục tiêu mà chỉ đạo của huyện là mục tiêu xây dựng nông thôn mới là phải.

Với nhiều cách làm chủ động sáng tạo, sau 5 năm thực hiện chương trình mục tiêu quốc gia xây dựng nông thôn mới.
Cơ sở vật chất kỹ thuật hạ tầng nông thôn của Phước Hưng đã được xây dựng đồng bộ.
Tạo điều kiện cho nhân dân phát huy sáng tạo trong sản xuất kinh doanh, nâng cao đời sống vật chất và tinh thần.